Lũ trên các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi đang lên rất nhanh.
Đến đêm nay, mực nước trên sông Vệ, sông Trà Khúc lên trên mức báo động 3.
Đặc biệt là mực nước trên sông Vu Gia tại trạm Ái Nghĩa có khả năng lên mức 11,2 m trên mức báo động 3.
Vượt mức lũ lịch sử năm 2009.
Theo cơ quan khí tượng thủy văn quốc gia, hiện nay lũ trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Định, Kon Tum và Gia Lai đang lên.
Dự báo đêm nay 28 tháng 10, mực nước trên sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn lên mức 5 m, trên báo động 2 0,5 m.
Trên sông Thu Bồn tại Câu Lâu lên mức 3,4 m, trên báo động 2 4 m.
Trên sông Trà Khúc tại Trà Khúc lên mức 7,5 m, trên báo động 3 1 m.
Trên sông Vệ tại sông Vệ lên mức 5,3 m, trên báo động 3 0,8 m.
Trên sông Đắc Bờ La tại Con Tum lên mức 522,5 m, trên báo động 3 2 m.
Trên sông Ba tại Ayunpa lên mức.
155,5 m, dưới báo động 3 5 m.
Với dự kiến tổng lưu lượng xả của các thủy điện thượng nguồn khoảng từ 900 đến 1.200 mét khối một giây.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định, Con Tum, Gia Lai.
Nguy cơ ngập lụt sâu, diện rộng, vùng trũng thấp, các khu đô thị tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định, Con Tum, Gia Lai.
Đáng chú ý, các chuyên gia cảnh báo, từ đêm nay, lũ trên các sông sẽ mở rộng ra các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Trị.